Thưa quý vị khán giả, dị ứng thức ăn là vấn đề thường gặp trong ngày Tết.
Các món ăn ngày Tết thường nhiều đạm, đường bột và ít rau quả tươi.
Ngoài ra có thể có món lạ không giống như mọi ngày.
Nên với những người có cơ địa dị ứng, dễ phản ứng miễn dịch bất lợi với một loại protein nào đó có trong thực phẩm.
Vậy làm thế nào để phòng tránh dị ứng thức ăn trong dịp Tết?
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Bác sĩ của khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội sẽ chia sẻ về chủ đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Dị ứng thực phẩm là tình trạng hệ thống miễn dịch phản ứng quá mức với một loại protein đặc biệt có trong thức ăn.
Các triệu chứng có thể xảy ra khi tiếp xúc với chỉ một lượng nhỏ thức ăn.
Loại thức ăn thường gặp các phản ứng dị ứng gồm sữa bò, trứng, cá, đậu phộng, động vật có vỏ, đậu nành, hạt cây, lúa mì.
Tuy nhiên, ngày Tết, chất gây dị ứng chính có.
Trong thức ăn thường là các protein có nguồn gốc từ động thực vật.
Các protein này thường bền vững với nhiệt độ nên khi chế biến, nấu chín vẫn giữ nguyên cấu trúc và gây dị ứng.
Thưa bác sĩ thì trong dịp Tết người dân cũng thường hay gặp phải những cái dị ứng thức ăn.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về các cái triệu chứng biểu hiện của nó.
Dị ứng thức ăn là cái tình trạng mà xảy ra.
Sau khi mà mình ăn một loại thức ăn nhất định và dù mình ăn với một tỷ lệ rất nhỏ thôi vẫn có thể gây nguy cơ dị ứng.
Biểu hiện của dị ứng thức ăn có thể xảy ra trong vòng vài giây hoặc có thể thậm chí là vài ngày sau khi mình ăn thức ăn đó.
Các biểu hiện từ mức độ nhẹ đến mức độ nặng.
Mức độ nhẹ có thể mình chỉ có biểu hiện ở hệ tiêu hóa, rối loạn tiêu hóa, đau bụng hoặc chỉ có những biểu hiện ngoài da như ban đỏ, phù mắt, phù môi và có thể nặng hơn thì.
Có những tình trạng khó thở, khò khè.
Tụt huyết áp, suy hô hấp và trụy mạch, đó là tình trạng phản vệ và thức ăn.
Vậy thì bác sĩ có thể chỉ ra những cái loại thực phẩm nào dễ gây dị ứng khi mà chế biến món ăn? Với những mà.
Với những bệnh nhân đã có tiền sử dị ứng với một số loại thức ăn nhất định rồi.
Thì trong khi chế biến hay là trong khi mình mua các loại thức ăn bán sẵn rồi.
Mình tìm hiểu là mình có dị ứng với các loại thức ăn đấy không.
Có cái thành phần mà mình đã bị dị ứng trong các loại thức ăn chế biến sẵn.
Tình trạng dị ứng thức ăn thì nó không phụ thuộc vào cái lượng thức ăn mình đưa vào.
Dù một lượng nhỏ hay lượng nhiều thì nó cũng sẽ có gây cái tình trạng dị ứng như vậy.
Nên là mình sẽ tránh tiếp xúc, mình cố gắng tìm hiểu các loại thức ăn đấy trước.
Mình tránh tiếp xúc với cả những cái loại dị ứng mình đã biết rồi.
Mình đã biết là mình đã dị ứng rồi thì mình nên tránh những loại đấy ra.
Trong trường hợp mà bị dị ứng thức ăn thì cái cách nào có thể xử trí tại nhà thưa bác sĩ?
Cũng giống như các loại hình dị ứng khác.
Thì cách xử trí dị ứng thức ăn ban đầu mình sẽ phải dừng ngay tiếp xúc với cả cái thức ăn mà mình nghi ngờ.
Và xử trí sẽ tùy theo mức độ dị ứng.
Nếu chỉ có những cái ban đỏ ngoài da thì mình có thể dùng uống thuốc điều trị tại nhà.
Nếu tình trạng nặng thì mình phải gọi cấp ngay cấp cứu 115 và được người nhà đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Nhưng mà có một lưu ý quan trọng đó là trong tình trạng dị ứng thức ăn cũng giống như các tình trạng dị ứng khác.
Và cái diễn biến của bệnh dị ứng nó rất là nhanh.
Nhưng đặc biệt là ví dụ như phản vệ, biểu hiện ban đầu chỉ là những cái biểu hiện ngoài da thôi.
Nhưng mà sau vài phút đến vài giây thì nó có, sau từ vài giây đến vài phút thì nó có thể có tình trạng nặng hơn rất là nhanh.
Có thể có tình trạng khó thở, khò khè, tụt huyết áp, trụy mạch.
Thì mình phải những trường hợp đó thì mình phải đưa đến cơ sở y tế gần nhất ngay lập tức.
Dị ứng thức ăn thì có thể gây ra những cái biến chứng nguy hiểm ra sao?
Và trong trường hợp nào thì cần phải đến cơ sở y tế?
Không giống như các loại hình dị ứng khác thì dị ứng thức ăn có nhiều biểu hiện rất là đa dạng.
Nếu mà tình trạng dị ứng nhẹ ngoài da thì mình có thể điều trị tại nhà.
Tuy nhiên mình vẫn phải đi khám bác sĩ để xem mức độ dị ứng này được kê đơn thuốc.
Còn với những tình trạng nặng, bệnh nhân có xuất hiện tình trạng khó thở, có phù mắt, phù môi.
Và có tụt huyết áp, choáng váng thì mình sẽ phải đến cơ sở y tế gần nhất ngay.
Hoặc là mình sẽ gọi cấp cứu 115 đến.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ Nguyễn Thùy Ninh đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Bệnh nội khoa bao gồm rất nhiều bệnh lý thuộc các chuyên khoa khác nhau nhưng được điều trị theo phương pháp dùng thuốc và thay đổi lối sống, thói quen.
Chứ chưa cần dùng đến phẫu thuật. Tại Việt Nam, tỷ lệ người mắc phải các bệnh nội khoa từ nhẹ đến nặng đang ngày càng gia tăng. Các ví dụ điển hình là số người mắc viêm gan siêu vi B chiếm 8 đến 25% dân số. Trung bình mỗi năm có khoảng 12,5 triệu người bị tăng huyết áp, 3,5 triệu người bị đái tháo đường.
2 triệu người mắc bệnh tim, hàng triệu người bị đau nhức xương khớp.
Hướng tới mục tiêu khám và điều trị hiệu quả các bệnh nội khoa, chăm sóc sức khỏe chuyên sâu cho mọi đối tượng, độ tuổi.
Khoa nội tổng hợp thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được thành lập.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ tâm huyết, giàu kinh nghiệm ở đa dạng các lĩnh vực.
Dịch vụ khám chữa bệnh phong phú, chuyên nghiệp cùng hệ thống máy móc, trang thiết bị y tế hiện đại.
Hỗ trợ tốt nhất cho quá trình chẩn đoán và điều trị cho bệnh nhân.